Khi người tiêu dùng được tuyên truyền, thông tin rõ ràng, chính xác về nguồn gốc của sản phẩm.
Về tiêu chuẩn an toàn và chất lượng cụ thể trong từng loại sản phẩm.
Thì việc sử dụng hải sản sẽ từng bước trở thành một nhu cầu bình thường.
Qua đó mới phát huy được tác dụng của chuỗi cửa hàng hải sản sạch trên địa bàn toàn tỉnh Hà Tĩnh.
Đáp ứng nhu cầu sử dụng hải sản của người dân và giúp bà con ngư dân trong việc tiêu thụ sản phẩm. Thưa quý vị và các bạn, để đáp ứng yêu cầu phát triển nhanh và bền vững, Đại hội Đảng bộ tỉnh Hà Nam nhiệm kỳ
Tiêu đề ra trong nghị quyết Đại hội 12 của Đảng là tập trung tạo dựng thể chế, cơ chế chính sách và môi trường.
Điều kiện ngày càng minh bạch, an toàn, thuận lợi cho người dân, doanh nghiệp tự do sáng tạo, đầu tư kinh doanh.
Và cạnh tranh bình đẳng trong kinh tế thị trường đang được tỉnh Hà Nam nỗ lực biến thành hiện thực trong cuộc sống.
Trong phần tin quốc tế, Anh sẽ triển khai gấp đôi binh sĩ sang Iraq để chống IS.
Pháp hủy bỏ nhiều sự kiện lớn do lo ngại về an ninh.
Phát biểu với báo giới trong chuyến thăm đầu tiên tới Mỹ, Bộ trưởng Quốc phòng Anh Michael Fallon cho biết.
Sẽ triển khai thêm 250 binh sĩ tới Iraq để giúp quân đội nước này chống IS.
Bộ trưởng Quốc phòng Anh Michael Fallon cho biết, với số quân mới được bổ sung là 250 binh sĩ.
Sẽ đưa tổng số binh sĩ Anh hoạt động tại.
Iraq lên tới 500 người. Dự kiến các binh sĩ sẽ được triển khai đến Iraq trong vài tuần tới.
Nhiệm vụ của các binh sĩ là giúp đào tạo, huấn luyện khoảng 19.000 binh sĩ nước sở tại.
Nỗ lực tăng quân hỗ trợ quân đội Iraq của Liên quân quốc tế do Mỹ đứng đầu diễn ra trong bối cảnh.
Các lực lượng an ninh Iraq đang đẩy mạnh các chiến dịch nhằm tái chiếm thành phố chiến lược Mosul.
Từ tay tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Sau cuộc đảo chính bất thành ngày 15 tháng 7 vừa qua.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep.
Tayyip Erdogan đưa ra lời cảnh báo, cho rằng những kẻ đứng đằng sau âm mưu đảo chính.
Có thể còn nhiều kế hoạch cho giai đoạn tiếp theo và âm mưu đảo chính vẫn chưa thực sự chấm dứt.
Theo ông Erdogan, kể từ sau vụ đảo chính bất thành hôm 15 tháng 7 đến nay.
Chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ vẫn đang tiếp tục thu thập thông tin.
Ông cho rằng vẫn còn có những kẻ đang nỗ lực cho âm mưu đảo chính.
Và họ có thể có những kế hoạch khác cho giai đoạn tiếp theo.
Tổng thống Erdogan cũng đưa ra nhận định cho rằng.
Một số quốc gia có thể đã dính líu tới âm mưu đảo chính.
Song ông không nêu đích danh nước nào mà nhấn mạnh tiến trình điều tra sẽ tiết lộ điều đó.
Sau cuộc đảo chính, tổng cộng 9.000 đối tượng bị tình nghi đã bị bắt và sẽ bị đưa ra xét xử.
Hiện chính phủ của Tổng thống Erdogan đã áp đặt tình trạng khẩn cấp kéo dài 3 tháng ở nước này.
Trong nỗ lực bình ổn đất nước và truy quét các đối tượng tình nghi liên quan đến âm mưu đảo chính.
Trong khi đó, lo ngại về an ninh sau vụ tấn công khủng bố ở Nice ngày 14 tháng 7 vừa qua.
Giới chức thủ đô Paris của Pháp quyết định sẽ hủy bỏ một loạt các sự kiện lớn.
Nhằm bảo đảm an toàn trong thời điểm nhạy cảm này.
Theo đó, các sự kiện lớn ngoài trời được mong đợi như giải đấu bóng rổ đường phố Quai 54.
Chương trình chiếu phim ngoài trời ở La Villette bị tạm dừng.
Trong khi hoạt động đi bộ trên đại lộ danh tiếng Champs Élysées vào một ngày chủ nhật trong tháng.
Cũng được yêu cầu tạm hoãn vô thời hạn.
Còn lại một số chương trình khác như biểu diễn sân khấu Avignon ngoài trời.
Và lễ hội âm nhạc jazz ở Marciac vẫn được diễn ra theo kế hoạch.
Sau vụ khủng bố đẫm máu tại thành phố Nice trong đêm mừng Quốc khánh Pháp.
An ninh tiếp tục được thắt chặt trên khắp thủ đô Paris.
Thông báo của chính quyền thành phố Paris đưa ra chỉ một ngày sau khi Quốc hội Pháp nhất trí.
Thông qua dự luật mở rộng tình trạng an ninh khẩn cấp đến đầu năm sau 2000.
Cũng liên quan tới các biện pháp chống khủng bố.
Truyền thông Brazil đưa tin gần 300 nhân viên an ninh hạt nhân của nước này.
Sẽ được triển khai để bảo đảm an ninh cho Thế vận hội Olympic hai nghìn.
Sẽ diễn ra tại Rio de Janeiro vào tháng 8 tới.
Theo đó, những nhân viên an ninh hạt nhân này thuộc Ủy ban Năng lượng hạt nhân quốc gia Brazil.
Sẽ tham gia các hoạt động giữ gìn an ninh tại Thế vận hội Olympic 2024.
và Thế vận hội dành cho người khuyết tật Paralympic 2018.
Với nhiệm vụ trọng tâm là phòng ngừa và phát hiện các nguy cơ hạt nhân và tình trạng khẩn cấp.
Cũng như đối phó với những sự cố đặc biệt.
Trước đó, những nhân viên trên cũng đã được triển khai tại vòng chung kết.
Giải vô địch bóng đá thế giới World Cup 2014 ở Brazil.
Sau loạt vụ khủng bố xảy ra mới đây trên thế giới.
Brazil đã tăng cường an ninh cho Olympic 2016.
Bao gồm việc tăng cường triển khai quân đội bên trong và xung quanh các địa điểm thi đấu.
Và tại các vị trí chiến lược.
Olympic 2016 sẽ khởi tranh vào ngày 5 tháng 8 tới và kéo dài tới ngày 21 tháng 8.
Trong khi đó, Paralympic 2016 sẽ diễn ra từ ngày 7 đến 18 tháng 9 tới.
Hôm nay trong khuôn khổ chuyến thăm New Zealand.
Phó Tổng thống Mỹ Joe Biden thông báo một tàu chiến của Mỹ sẽ tới Ireland vào cuối năm nay.
Động thái này sẽ chấm dứt tình trạng đình trệ đã kéo dài 30 năm qua.
Trong quan hệ hợp tác quốc phòng giữa hai nước liên quan đến lập trường phi hạt nhân của New Zealand.
Phát biểu với báo giới, ông Biden tuyên bố Mỹ rất vui và vinh hạnh nhận lời mời.
Cử một tàu đến tham dự lễ kỷ niệm 75 năm.
Ngày thành lập Hải quân Hoàng gia New Zealand.
Phó Tổng thống Mỹ cũng nhấn mạnh đây sẽ là một biểu hiện nữa của mối quan hệ hợp tác và gần gũi giữa hai bên.
New Zealand và Mỹ từng là đồng minh thân cận trong chiến tranh thế giới thứ hai.
Song mối quan hệ này đã rạn nứt sau khi New Zealand tuyên bố trở thành quốc gia phi hạt nhân vào những năm 1990.
Theo đó, năm 1986, New Zealand cấm các tàu chạy bằng năng lượng hạt nhân.
và các tàu chở vũ khí nguyên tử vào vùng biển nước này.
Đáp lại, Mỹ đã đình chỉ hiệp ước quốc phòng ba bên.
Đồng thời áp đặt kiểm soát chặt chẽ hơn về hợp tác quân sự.
Bộ Tư pháp Mỹ vừa đệ đơn kiện để tìm cách tịch thu hàng chục tài sản trị giá hơn 1 tỷ đô la Mỹ.
Liên quan đến quỹ chính phủ Malaysia trong vụ thu hồi được cho là thuộc hàng lớn nhất lịch sử của nước Mỹ.
Theo BBC, đơn kiện được thảo tại thành phố Los Angeles nhằm tìm cách tịch thu các tài sản trị giá hơn 1 tỷ đô la.
Có nguồn gốc từ quỹ.
1MDB thuộc chính phủ Malaysia, được cho là bị rửa tiền thông qua Mỹ và có thể truy dấu được âm mưu.
Theo đơn kiện thì khoản tiền 1 tỷ đô la chỉ chiếm một phần trong hơn 3,5 tỷ đô la bị cáo buộc sử dụng sai mục đích.
Cục điều tra Liên bang Mỹ FBI cho rằng người dân Malaysia đã bị lừa gạt trên quy mô khổng lồ.
Hiện phát ngôn viên chính phủ Malaysia cho biết chưa có bình luận gì về thông tin này.
Quỹ 1MDB được Thủ tướng Malaysia Najib Razak thiết lập năm 2009 với vai trò làm phương tiện cho chính phủ nước này.
Thúc đẩy phát triển kinh tế thông qua hợp tác toàn cầu và đầu tư nước ngoài.
Tuy nhiên đến năm 2015, quỹ này đã không trả được nợ.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự tối nay của chúng tôi đến đây xin được kết thúc.
xin hân ái chào tạm biệt